Sáng nay ngày 12 tháng 6 tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam và báo Nhà báo và Công luận tổ chức gala báo chí lần thứ hai.
Đây là hoạt động trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 95 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Đến dự có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đại diện nhiều cơ quan báo chí, phóng viên trên cả nước.
Lễ trao giải khoảnh khắc báo chí năm 2019 là điểm nhấn của sự kiện gala báo chí năm nay.
Từ danh sách top 50 tác phẩm xuất sắc, ban giám khảo chọn ra top 10 khoảnh khắc báo chí 2015.
Một giải A, ba giải B và ba giải C.
Giải ấn tượng được trao cho tác phẩm Những người chiến sĩ của nhân dân của tác giả Nguyễn Tiến Anh Tuấn.
Chuyên trang trí thức trẻ thuộc báo điện tử Tổ quốc.
Đây là những tác phẩm báo chí phản ánh chân thực, sinh động các sự kiện hoạt động đang diễn ra hàng ngày, hàng giờ trên mọi miền đất nước.